các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công văn khẩn thống kê trong tháng 4 đầu năm 2022 của Sở Y tế tp Hcm cho thấy.
Địa phương có gần 4.500 trường hợp sốt xuất huyết, giảm nhẹ so với cùng kỳ.
Tuy nhiên ghi nhận đến 109 trường hợp sốt xuất huyết nặng, tăng 354% so với cùng kỳ năm 2022.
Chỉ có 24 ca, hai trường hợp tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận các quận huyện có số trường hợp ca mắc tăng nhanh trong tháng 4.
Bao gồm 12 quận Bình Tân, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Căn cứ chỉ đạo của Bộ Y tế về việc tăng cường phòng chống sốt xuất huyết và xét đề nghị của Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức lưu ý nhiều vấn đề.
Cụ thể, Sở Y tế chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan triển khai các nội dung phòng chống sốt xuất huyết phù hợp.
Chỉ đạo hệ thống ngành y tế, bệnh viện, các cơ sở y tế trên địa bàn.
Chuẩn bị đầy đủ cơ số thuốc, dịch truyền, máu và các chế phẩm của máu.
Phương tiện cấp cứu để tiếp nhận thu dung và điều trị người bệnh kịp thời.
Tổ chức tập huấn về phòng chẩn đoán điều trị sốt xuất huyết dengue.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế cho các cơ sở y tế trên địa bàn, giám sát chặt chẽ ca bệnh.
Côn trùng trung gian truyền bệnh nhằm theo dõi và phát hiện sớm.
Kịp thời xử lý triệt để các ổ dịch phát sinh trong vòng 24 giờ.
Sở Y tế phải phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Đẩy mạnh công tác truyền thông hưởng ứng ngày ASEAN phòng chống sốt xuất huyết lần thứ 12.
Ngày 15 tháng 6 năm 2022. Ngoài ra thành lập đoàn kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trên các quận huyện.
Bộ Tư lệnh thành phố có nhiệm vụ chỉ đạo các đơn vị trực thuộc huy động lực lượng dân quân.
Tham gia vào đội phun hóa chất xử lý dịch sốt xuất huyết.
Mặc dù không phải là dịch bệnh mới, tuy nhiên với độ nguy hiểm của sốt xuất huyết cũng rất đáng lo ngại.
Nguy cơ gây dịch sốt xuất huyết luôn hiện hữu ở mọi nơi.
Vì vậy, việc chủ động phòng chống sốt xuất huyết là việc làm thường xuyên của mọi cá nhân, tổ chức.